Thưa quý vị, sán lợn và những câu chuyện đằng sau nó có lẽ sẽ còn tốn nhiều giấy mực của báo chí.
Liệu những học sinh còn lại tại tỉnh Bắc Ninh có dương tính với sán lợn hay không?
Hay sức khỏe của các em sẽ ra sao?
Việc điều trị diễn ra như thế nào?
Và người trong cuộc có trách nhiệm gì?
Hãy để An ninh ngày mới hôm nay giải đáp phần nào những thắc mắc này.
Và trước tiên thì hãy đến với những tin tức chúng tôi mới cập nhật.
Mở đầu là các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Nguyễn Thanh Sang, nguyên giám đốc.
Bà Nguyễn Thị Thu Hà, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tp Đà Nẵng.
Theo điều 229 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Đồng thời cơ quan công an đã tiến hành khám xét nơi ở của ông Sang.
Tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Khám xét nơi ở của bà Hà.
Tại phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan điều tra xác định trong thời gian là Phó Giám đốc Sở Tài chính tp Đà Nẵng.
trước khi được bổ nhiệm giám đốc vào tháng bảy năm hai nghìn mười ba
Mười ba, ông Nguyễn Thanh Sang đã có hành vi vi phạm pháp luật.
Cụ thể, khi lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Phê duyệt giảm hệ số sinh lợi đối với nhà đất công sản.
Trái quy định khi giao cho các cá nhân và doanh nghiệp.
Liên quan đến vụ án Vũ Nhôm hiện nay.
Nhưng với vai trò là phó giám đốc Sở Tài chính.
Nguyễn Thanh Sang đã không tham mưu đề xuất.
Mà còn ký xác nhận vào 9 văn bản tính toán giá bán nhà.
Và chuyển quyền sử dụng đất.
Để lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Phê duyệt giá bán nhà đất công sản.
Thấp hơn quy định.
Gây thiệt hại đối với ngân sách nhà nước hơn 30 tỷ đồng.
Tương tự, bà Nguyễn Thị Thu Hà.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tp Đà Nẵng.
Ký xác nhận vào 8 văn bản tính toán giá bán nhà.
Và chuyển quyền sử dụng đất của công ty quản lý nhà Đà Nẵng.
Làm cơ sở để lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Phê duyệt giá bán nhà đất công sản.
Không sát với giá thị trường.
Ngoài ra, bà Hà còn xác nhận vào văn bản tính toán giá bán nhà.
Và chuyển quyền sử dụng đất.
Tại số nhà 73 Nguyễn Thái Học.
Thấp hơn 1,2 tỷ đồng.
So với giá của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Phê duyệt để bán cho công ty Nhất Gia Phúc.
Của Phan Văn Anh Vũ.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định.
Bà Hà liên đới đến việc gây thiệt hại hơn 40 tỷ đồng.
Ngân sách nhà nước.
Như vậy, trong hai ngày 18 và ngày 19 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã tiếp tục khởi tố bị can.
Khám xét nơi ở của 7 bị can.
Có hành vi tiếp sức giúp Phan Văn Anh Vũ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần.
Xây dựng Bắc Nam 79.
Thâu tóm công sản với giá rẻ.
Gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng cho ngân sách.
Trong số 7 bị can vừa khởi tố đợt này.
Có nguyên phó chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nguyễn Ngọc Tuấn và Phan Minh Cương.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Anh trai Phan Văn Anh Vũ.
Thưa quý vị, ma túy luôn là một cái nỗi hiểm họa.
Đối với toàn xã hội.
Dù biết hành vi sản xuất, buôn bán, vận chuyển ma túy là phạm pháp.
Thế nhưng vì lợi nhuận khổng lồ.
Rất nhiều đối tượng vẫn gieo rắc cái chết trắng.
Trong cộng đồng.
Mới đây nhất, Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập.
Phát hiện và bắt quả tang một đối tượng.
Do có liên quan đến ma túy và các chất kích thích khác.
Đối tượng bị bắt là Cầm Văn Tuấn.
Trú tại bản Lắc Phương.
Xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ được là gần 12.000 viên hồng phiến.
Một kg ma túy đá.
Một điện thoại di động.
Một xe máy cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Mộc Châu.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Hàng ngàn sản phẩm điện tử khổng lồ nguồn.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Vừa bị phát hiện và bắt giữ tại tỉnh Bình Phước.
Chiều qua 19 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu.
Trong quá trình kiểm tra kiểm soát thị trường.
Lúc 14 giờ chiều cùng ngày.
Đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Bình Phước.
Phát hiện chiếc xe tải do tài xế Phạm Văn Đức.
Trú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương điều khiển.
Lưu thông trên đường dt bảy trăm bốn.
Đoạn qua ấp 9 xã Tân Lập.
Huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành ra lệnh cho dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển.

Tất cả các sản phẩm điện tử.
Đều không có hóa đơn, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bước đầu tài xế Đức khai nhận.
Số sản phẩm điện tử được mua từ chợ đầu mối.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó vận chuyển về Bình Phước tiêu thụ.
Cũng trong ngày hôm qua.
Tòa án Nhân dân huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Võ Minh Dũng.
Chú xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm.
Về tội tham mô tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Được giao là kế toán.
Của trường trung học cơ sở Trung Hiếu.
Huyện Vũng Liêm.
Từ tháng 10 năm 2013 đến đầu tháng 3.
Dũng đã lập nhiều bảng thanh quyết toán tiền lương.
Cao hơn với chi tiết trong bảng lương thực nhận.
Kê thêm tên nhiều cá nhân.
Không làm việc ở trường.
Lập khống danh sách giáo viên, nhân viên.
Được hưởng chế độ thai sản.
Chiếm đoạt số tiền trên 465 triệu đồng.
Trong quá trình điều tra.
Bị cáo Dũng đã thành khẩn khai báo.
Khắc phục hậu quả, nộp lại số tiền tham ô.
Tại phiên tòa, bị cáo đã ăn năn hối cải.
Xin lỗi nhà trường về hành vi.
Mà bị cáo đã gây ra.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của nhà trường.
Tuy nhiên, hành vi của bị cáo đã gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Nên hội đồng xét xử.
Tuyên phạt bị cáo Dũng 3 năm tù giam.
Về tội tham mô tài sản.
Thưa quý vị, thời gian gần đây.
Dư luận đang hết sức bức xúc.
Khi xảy ra các vụ ấu dâm, dâm ô nữ sinh.
Cưỡng hôn phụ nữ.
Và những vụ việc xảy ra liên tiếp trong một thời gian ngắn như vậy.
Thì có thể thấy là sự suy đồi đạo đức.
Của một bộ phận người dân hiện nay.
Vâng, và sau vụ việc một thầy giáo của trường.
Bị nữ sinh và giáo viên tố cáo.
Vì đã có hành động lạ.
Trường phổ thông dân tộc nội trú.
Trung học cơ sở Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã lắp đặt camera giám sát trong trường.
Và đây là trường học đầu tiên ở miền núi Quảng Ngãi.
Lắp đặt camera giám sát.
Nhằm có thể quản lý, bảo vệ tốt hơn cho học sinh.
Quản lý học sinh bán trú.
Là việc không dễ đối với nhiều trường nội trú.
Bởi vào ban đêm.
Một số học sinh hay trốn ra ngoài đi chơi.
Có lúc mâu thuẫn.
Dẫn đến đánh nhau ngay trong ký túc xá.
Đặc biệt là vụ việc cuối năm 2000.
Nhiều đơn thư phản.
của học sinh
Của học sinh và giáo viên.
Trường nội trú Trung học cơ sở Sơn Tây.
Về hành động lạ đối với học sinh của một thầy giáo trong trường. Việc lắp đặt camera là trường cũng từ là có những bức thư.
Của các em phản ánh về những cái hành vi đối với thầy có hành vi lạ đối với các em, từ đó nhà trường là có chủ trương là.
Đặt camera để theo dõi để các em yên tâm học tập. Do đó, để quản lý hoạt động dạy và học ở trường.

Năm 2019.
Trường phổ thông dân tộc nội trú.
Trung học cơ sở Sơn Tây.
Đã lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Các camera được lắp đặt.
Ở các vị trí.
Phòng học, hành lang khu ký túc xá.
Khu vực nhà ăn và khu vực vắng.
Phía sau trường.
Hiện tại thì trường có tổng cộng là 16 camera.
Và quan sát được tất cả các địa điểm trong trường.
Thì cái điều này lúc đầu là giúp các em an tâm.
Cũng như là giúp nhà trường.
dễ dàng quan sát
Dễ dàng là quan sát.
Vấn đề trên lớp giảng dạy của giáo viên.
Cũng như là quá trình học tập.
Giáo dục và học sinh.
Cái vấn đề thứ hai nữa là.
Đây cũng là một cái nguồn tư liệu.
Cũng như là một cái kênh.
Giúp nhà trường có thể là nắm chắc các thông tin.
Khi mà giáo viên, học sinh.
Các em cuối tuần về lại với gia đình.
Hoặc là những cái đêm tối.
Học sinh ở ngoài hoặc là thanh niên ở ngoài.
Hoặc là những tệ nạn ở ngoài.
Có thể là vào trường bất cứ lúc nào.
Thì đây là cơ sở nếu sau này.
Nó có vấn đề xảy ra.
Thì đây là một cái.
Cái tư liệu rất là thật.
Để mà giúp cơ quan chức năng, cơ quan điều tra vào cuộc.
Và làm sáng tỏ vụ việc.
Lắp đặt cái camera này là chính là.
Một cái phương pháp và biện pháp.
Và giúp nhà trường quản lý rất tốt.
Và theo dõi mọi cái hoạt động của thầy và trò.
Trong trường hôm nay.
Dù mới đưa vào sử dụng không lâu.
Nhưng việc lắp đặt hệ thống camera.
Để quản lý việc học.
Và nhiều hoạt động khác của học sinh.
Trong khuôn viên trường.
Được giáo viên và phụ huynh đánh giá cao.
Hoạt động này giúp cho việc dạy và học của giáo viên.
Học sinh đạt hiệu quả hơn.
Đặc biệt là giúp học sinh có ý thức.
Giữ gìn nền nếp trong mọi hoạt động sinh hoạt.
Liên quan đến việc học sinh nhiễm sán lợn.
Nghi do thực phẩm bẩn.
Tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Trong thời gian vừa qua.
Vào chiều qua, đoàn công tác của Bộ Y tế.
Do Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Nguyễn Thanh Phong.
Làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi làm việc.
Cục trưởng Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế Nguyễn Thanh Phong.
Chưa có cơ sở khẳng định nguyên nhân.
Các cháu dương tính với nhiễm sán lợn.
Là do ăn thịt lợn.
Kể cả mẫu thịt lợn nghi có sán ngày 14 tháng 2.
Và ngày 20 tháng 2.
Nếu đã được nấu chín.
Nguy cơ lây nhiễm bệnh hầu như không có.
Trong thời gian tới.
Đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm.
Cục An toàn thực phẩm sẽ đề nghị Bộ Y tế.
Trực tiếp cử cán bộ của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và bệnh viện sốt z.
Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương.
Trực tiếp xuống các trường, địa phương.
Cùng cán bộ y tế địa phương kiểm tra.
Và theo dõi.
Đối với các cháu học sinh trên địa bàn huyện Thuận Thành.
Đề nghị cán bộ y tế địa phương.
Giáo viên và cán bộ nhà trường.
Theo dõi sức khỏe thường xuyên cho các cháu.
Nếu có bất cứ biểu hiện nào bất thường.
Cần điều trị kịp thời.
Đồng thời để đề phòng chống dịch.
Người dân cần thực hiện ăn chín, uống chín.
Vệ sinh rửa tay sạch sẽ trước khi ăn.
Và sau khi đi vệ sinh.
Trước thông tin công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Tài chính Hương Thành liên tục thay tên.
Đổi chủ, trốn tránh trách nhiệm.
Và không lưu mẫu kết quả thức ăn.
Tại trường mầm non Thanh Khương.
Vào tháng 2 năm 2000.
Cục trưởng Nguyễn Thanh Phong cho biết.
Kể cả miếng thịt lợn nấu chín không có nguy cơ lây bệnh.
Nhưng không lưu mẫu.
Là hành động vi phạm pháp luật.
Và sẽ bị xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Vào ngày hôm qua 19.
Ông Bùi Trọng Đắc.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình cho biết.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình đã cập nhật xong.
Điểm thi thật của 64 thí sinh.
Được nâng điểm trong kỳ thi.
trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Theo kết quả chấm thẩm định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong đó có một thí sinh.
Không đủ điều kiện tốt nghiệp.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình.
Đang làm thủ tục để thông báo.
Đến các thí sinh.
Đồng thời gửi kết quả cho các trường có thí sinh liên quan.
Cùng ngày, Cục Đào tạo thuộc Bộ Công an.
Và Học viện Cảnh sát Nhân dân đều cho biết.
Vẫn chưa nhận được thông tin về danh sách.
Điểm thi thật của các thí sinh Hòa Bình.
Trước đó, ngay sau khi công bố kết quả chấm thẩm định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã gửi công văn.
Yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tỉnh Hòa Bình cập nhật kết quả thi.
Lên hệ thống phần mềm quản lý thi.
Tiến hành giả soát điểm thi tốt nghiệp.
Thông báo kết quả đã được cập nhật.
Đến các học viện, trường đại học, cao đẳng.
Có các thí sinh liên quan đang học.
Đồng thời Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng đã gửi công văn đến các trường đại học.
Cục Nhà trường Bộ Quốc phòng.
Và Cục Đào tạo Bộ Công an.
Đề nghị chủ động liên hệ với Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình.
Để cập nhật lại điểm thi của các thí sinh liên quan.
Với chủ đề Những dòng sông kể chuyện.
lễ hội pháo hoa quốc tế hai nghìn mười chín
Sẽ bắt đầu từ ngày 1 tháng 6.
Gồm có 5 đêm thi với 5 chủ đề.
Cội nguồn, mầm sống, tình yêu.
Sắc màu và ra khơi.
Đó là những thông tin được đưa ra trong buổi họp báo.
Diễn ra vào chiều qua tại Đà Nẵng.
so với năm hai nghìn mười tám
Lễ hội pháo hoa quốc tế năm 2000.
Rút gọn trong vòng hơn một tháng.
Thay vì kéo dài gần 2 tháng.
Để ban tổ chức làm tốt công tác phục vụ.
Theo đó, đêm khai mạc.
Sẽ diễn ra vào tối mùng 1 tháng 6.
Với phần thi đấu mở màn của hai đội.
Việt Nam và Nga.
Tiếp theo sẽ là các đêm thi của đội.
Brazil, Bỉ, Phần Lan, Ý, Anh và Trung Quốc.
Hai đội xuất sắc nhất.
Sẽ tranh tài trong đêm chung kết.
Mùng 6 tháng 7.
Chủ đề những dòng sông kể chuyện.
Sẽ được thể hiện xuyên suốt qua các chương trình nghệ thuật.
Sân khấu cho đến các màn trình diễn pháo hoa.
Bên cạnh những màn trình diễn pháo hoa đặc sắc.
Còn có các hoạt động bên lề thú vị.
Như lễ hội đường phố.
Trên tuyến đường sông Bạch Đằng.
Với chủ đề.
Sóng Tuổi Trẻ.
Sẽ tạo luồng gió mới tràn đầy sinh lực.
Học viện Ngoại giao Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Vừa phối hợp với quỹ Konrad Adenauer Stiftung.
Tổ chức hội thảo quốc tế.
Cộng đồng ASEAN.
bản sắc và vai trò trung tâm.
Với sự tham dự của nhiều lãnh đạo.
Cùng các học giả trong nước và quốc tế.
Diễn đàn nhằm trao đổi về các sáng kiến.
Thúc đẩy bản sắc văn hóa.
Và vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong khu vực.
Nâng cao nhận thức của người dân.
Tạo đồng thuận xã hội.
Trong xây dựng cộng đồng ASEAN.
Trao đổi tại hội thảo.
Các đại biểu nhận định.
Từ một cơ cấu hợp tác.
Có tính tiểu khu vực của Đông Nam Á.
ASEAN đã đóng vai trò trung tâm.
Trong cơ chế hợp tác.
Và cấu trúc khu vực.
Ở Ấn Độ, châu Á, Thái Bình Dương.
Quy tụ được tất cả các nước lớn.
Cũng như nhiều tổ chức khu vực.
Và toàn cầu cam kết cao.
Đối với hòa bình, hợp tác.
và ổn định tại khu vực.
Hiện ASEAN đang phải đối mặt.
Với nhiều thách thức.
Như còn tồn tại sự khác biệt.
Về nhận thức và lợi ích.
Giữa các nước thành viên ASEAN.
Những vấn đề an ninh chính trị phức tạp.
Cạnh tranh giữa các nước lớn gay gắt.
Đòi hỏi các nước ASEAN.
Phải nâng cao khả năng thích ứng.
Và tăng cường đoàn kết nội khối.
Trong thời gian gần đây và những năm tới.
Bối cảnh thế giới và khu vực.
Có nhiều biến động bất trắc.
Đang và sẽ tiếp tục đặt ra những thách thức không nhỏ.
Đối với tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Trong bối cảnh đó.
Khẳng định bản sắc ASEAN.
Và đảm bảo vai trò trung tâm của ASEAN.
Trở thành hai nhiệm vụ thiết yếu.
Đối với cộng đồng.
Cần có sự tham gia tích cực của tất cả các thành viên.
Và cần được thực hiện tốt.
Ở cả cấp độ khu vực.
Giữa các chính phủ.
Và cấp độ quốc gia giữa các bộ ngành địa phương.
Của từng nước thành viên.
Nhiệm vụ đặt ra cho nước chủ tịch luân phiên.
Của ASEAN là làm sao.
Để khởi xướng, dẫn dắt được.
Các biện pháp hiệu quả.
Để ASEAN ngày càng gắn kết trong một bản sắc chung.
Và ngày càng tự cường.
Với khả năng thích ứng cao.
Trong một thế giới nhiều biến động.
Với vai trò chủ tịch ASEAN trong năm hai nghìn hai mươi.
Đây là trọng trách của Việt Nam.
Vừa là cơ hội để Việt Nam tiếp tục đóng góp hiệu quả.
Trong cộng đồng ASEAN.
Có thể thấy.
Việt Nam đã chuẩn bị từ rất sớm.
Cho việc đảm nhiệm vị trí chủ tịch ASEAN.
Trong năm 20.
Điều đó thể hiện Việt Nam là một thành viên tích cực.
chủ tịch asean
Chủ động trong cộng đồng.
Trong các hoạt động hội nhập trong khu vực.
Và trên toàn thế giới.
Việt Nam cũng sẽ trở thành thành viên không thường trực.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Có cơ hội là tiếng nói.
Không chỉ của Việt Nam.
Mà còn của cả cộng đồng ASEAN.
Tôi tin tưởng Việt Nam có thể kết hợp.
Và đảm nhiệm thành công cả hai vai trò này.
Tại hội thảo.
Các đại biểu cũng tập trung thảo luận nhiều nội dung.
Liên quan đến vai trò của các chủ thể xã hội khác nhau.
Trong việc xây dựng cộng đồng ASEAN.
Lấy người dân làm trung tâm.
Xây dựng trụ cột con người.
Cũng như chia sẻ những kinh nghiệm.
Khuyến nghị cho Việt Nam.
Trong năm Chủ tịch 2020.
Thưa quý vị.
Cùng với dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Chúng tôi muốn tiếp tục đào sâu hơn nữa.
Về một chủ đề đang làm nóng dư luận những ngày vừa qua.
Đó là trẻ nhiễm sán lợn ở tỉnh Bắc Ninh.
Vụ việc không chỉ dừng lại ở phạm vi Bắc Ninh không thôi.
Mà bây giờ.
Đã gây hoang mang rất nhiều tỉnh thành phố khác.
Và cũng từ đây rất nhiều vấn đề được hé lộ.
Khiến cho người dân lo lắng.
Vậy hãy cùng chúng tôi tiếp tục chủ đề nóng hổi này.
Cùng với nhà báo Trần Quang Vũ.
Ngay sau đây.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Ngay bây giờ xin mời quý vị.
Chúng ta cùng đến với cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Với nhà báo Trần Quang Vũ.
Xin cảm ơn ông đã đến với chúng tôi trong chương trình này.
Kính thưa ông.
Những con số 1000.
Hơn 1.000 trẻ.
Ở Bắc Ninh đã phải đi xét nghiệm.
Về nhiễm trùng sán lợn.
Trong những ngày qua.
Và đã có tới 209 trẻ.
Đã nhiễm sán lợn.
Đây là những cái thông tin mà báo chí.
Trong những ngày qua thì.
Đã đăng liên tiếp.
Và đã đang có thể nói là đang cập nhật theo.
Theo giờ, theo từng phút.
Rõ ràng đây là một cái.
Chuyện hết sức là quan trọng.
Thực ra vấn đề.
Cháu.
Bị nhiễm.
Sán lợn.
Ở Bắc Ninh.
Bây giờ nó là một vấn đề rất là lớn.
Chúng ta nhìn những cái gương mặt.
Của các cháu.
Và nhìn những giọt nước mắt.
Của cha mẹ các cháu.
Chúng ta thấy xót xa.
Và báo chí.
Trong suốt những ngày hôm nay.
Cập nhật từng ngày một.
Thì con số là.
Trên cái số là hơn 1.000 cháu.
Con số này chắc chắn nó còn tăng lên.
Và nó nóng đến mức độ.
Là ngày 18.
Khi mà họp thì Thủ tướng Chính phủ.
Đã phải chỉ đạo.
Các cái bộ ngành có liên quan.
Xử lý vấn đề này.
Trong đó Bộ Công an.
Thì phải điều tra tìm ra rõ.
Cái nguyên nhân tại sao có công việc này.
Bộ.

Thì phải nhanh chóng xét nghiệm.
Có giải pháp.
Cho các cháu.
Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thì phải có cái nghiên cứu.
Cái mô hình.
Và đảm bảo sự an toàn cho.
Các cái bếp ăn của các cháu bán trú.
Và đối với lại.
Tỉnh Bắc Ninh.
Thì ủy ban phải có những cái giải pháp.
Về cơ sở vật chất.
Về kinh phí để xử lý.
Cái câu chuyện này.
Tức là chúng ta thấy rằng là.
Cái đối tượng.
Các cháu.
Và sự kiện.
Vì thế cho nên là.
Cái việc này.
Rất là cao.
Và tôi nhắc lại.
Chính Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã phải chỉ đạo cái công việc này.
Vâng, kính thưa ông.
Đây là những hình ảnh mà.
Các bệnh viện.
Ở Hà Nội.
Tức là bệnh viện.
Nhiệt đới Trung ương.
Dự là bệnh viện.
Viện sốt rét.
Và ký sinh trùng.
Trong những ngày qua.
Đón rất là nhiều.
Và cha mẹ các bé.
Đưa các em đến đây.
Để xét nghiệm.
Và đồng thời.
Thì đây cũng là một cái.
Mối quan tâm.
Không chỉ với.
Ở Bắc Ninh đâu ạ.
Rõ ràng đây là một cái.
Sự việc mà không hề nhỏ.
Mà chúng ta.
Cần phải nhìn nhận vào.
Thực ra là tôi theo dõi.
Các cái báo.
Mạng xã hội.
Tôi theo dõi.
Phải nói rằng là.
Bây giờ là cả xã hội.
Với cái việc này.
Trong mấy ngày hôm nay.
Thì hai cái bệnh viện.
Và viện sốt rét.
Và ký sinh trùng.
Thì làm việc.
Công suất rất là lớn.
Và cũng phải nói rằng là.
Ngay ở tỉnh Bắc Ninh ấy.
Thì nó cũng có.
Một cái đáp ứng.
Ngay lập tức.
Xuất ngân sách ra.
Để giúp cho.
Phụ huynh học sinh.
Cho các cháu đi.
Làm cái xét nghiệm.
Thì bước đầu.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Các cái cơ quan.
Có những tác động.
Tích cực.
Thứ hai là.
Chúng ta theo dõi.
Ở trên báo chí.
Và các mạng xã hội.
Chúng ta thấy.
Rất nhiều tầng lớp.
Các nhà giáo dục.
Các bác sĩ.
Có rất nhiều người.
Có uy tín.
Các luật sư.
Về cái việc này.
Có một cách nhìn.
Xung quanh việc này.
Nhưng chúng ta thấy.
Tựu chung lại.
Có những ý kiến.
Bảo vệ các cháu.
Làm thế nào?
Nó được giải.
Quyết đến nơi.
Một cách nhanh chóng nhất.
Và làm cho thế nào.
Của chúng ta.
Nó có hiệu quả nhất.
Vâng, có rất là nhiều ý kiến.
Trên báo chí.
Trên công luận.
Vậy theo ông,
Nhiệm vụ quan trọng nhất.
Để xử lý dứt điểm.
Cái vụ nhiễm sán lợn.
Là nhiệm vụ gì ạ?
Có nhiệm vụ của mình.
Nhưng cái điều quan trọng nhất.
Phải đặt ra.
Đấy là làm thế nào.
Đều được khám.
Các cháu đều được chữa bệnh.
Chúng ta biết rằng là.
Cái nhiễm sán lợn.
Thì nó gây ra.
Những cái hậu quả của nó.
Rất là lớn.
Và chúng ta biết rằng là.
Cách đây khoảng độ.
2-3 tháng.
Thì thấy trên truyền thông.
Trên mạng xã hội.
Nói rất nhiều.
Về cái nhiễm ký sinh trùng.
Nó gây ra.
Một cái sức ép.
Rất là lớn.
Trong cái suy nghĩ của.
Của mọi người.
Thế bây giờ.
Mà nó bị nhiễm.
Cái sán lợn này.
Vì những cái thông tin.
Có những thông tin chuẩn xác.
Và có những thông tin không chuẩn xác.
Chính vì thế.
Cho nên nó gây ra.
Một cái sức ép rất lớn.
Và bây giờ.
Chúng ta có ba cái câu chuyện.
Chuyện thứ nhất.
Là sức khỏe của các cháu.
Chuyện thứ hai.
Là một cái sự.
Và cái điều thứ ba.
Là cần phải có một sự.
Hiểu biết nhất định.
Về vấn đề này.
Nhưng trong ba việc ấy.
Thì việc đầu tiên.
Là việc phải làm thế nào.
Chữa bệnh cho các cháu.
Xác định rằng là.
Có hay không có.
Nhiễm sán lợn.
Tôi xin lưu ý rằng là.
Chính cái ông.
Thì ông nói rằng là.
Ở Việt Nam.
Chúng ta có khoảng độ từ.
Cái số người.
Nhiễm sán lợn.
Chưa bàn đến con số ấy.
Chính xác đến mức độ nào.
Nhưng nếu có cái điều ấy.
Thì tôi cho rằng là.
Đấy là một cái việc.
Hết sức khủng khiếp.
Thứ hai là.
Bây giờ chúng ta phải.
Giải thích được.
Cho phụ huynh của các cháu.
Và không phải.
Chỉ có phụ huynh.
Của các cháu đâu.
Mà với một cái dân tộc.
Mà có đến.
Đến 10.
Người bị nhiễm sán lợn ấy.
Chúng ta phải hiểu.
Một cách rất là rõ ràng.
Cái việc là.
Làm thế nào?
Để chống lại.
Cái việc này.
Và cái đấy.
Nó gây nguy hiểm.
Cho xã hội.
Đến cái mức độ như thế nào.
Khi mà chúng ta xử lý.
Hai vấn đề này.
Thì cái tình hình.
Mà nó đang.
Nóng ở cái chỗ này.
Thì nó sẽ.
Còn tất cả những việc khác.
Thì chúng ta đều có.
Chúng ta đều có thời gian.
Để chúng ta giải quyết dần dần.
Vâng, kính thưa ông.
Như vậy thì.
Nhiệm vụ của chúng ta hiện nay.
Là điều đầu tiên.
Là phải xử lý dứt điểm.
Với các em.
Mà đã bị.
Nhiễm sán lợn.
Ở Bắc Ninh.
Và thứ hai.
Là chúng ta làm thế nào?
Để cho xã hội.
Bệnh nhiễm sán lợn này phải không ạ?
Xin cảm ơn nhà báo Trần Quang Vũ.
Xin kính mời quý vị.
chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị theo dõi.
Những tin tức về dự báo thời tiết.
Trong sáng nay ngày 20 tháng 3.
Thưa quý vị.
Vậy là người dân.
Tại Nam Bộ.
Đang trong những ngày nắng.
Và nóng nhất trong năm.
Và liên tục trong những ngày gần đây.
Thì hầu hết các tỉnh miền Đông.
Của khu vực.
Đều có nhiệt độ cao.
Trên 35 độ C.
Và theo dự báo.
ngày hôm nay hai mươi tháng ba
Thì nắng nóng.
Vẫn tiếp tục tại khu vực.
Miền Đông Nam Bộ.
Với mức nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến trong khoảng.
Từ 35 đến 37 độ C.
Trời nóng bức.
Cộng thêm với nhiệt độ ẩm.
Trong không khí giảm thấp.
Nhất là trong thời điểm trưa.
Nên rất dễ xảy ra hỏa hoạn.
Vì vậy mà người dân.
Hết sức lưu ý.
Còn trái với.
Cái trạng thái khô nắng.
Tại các tỉnh thành phía Nam.
Thì ngày hôm nay.
Toàn bộ thời tiết khu vực.
Bắc và Bắc Trung Bộ.
Tiếp tục là có mưa ẩm cả ngày.
Trong đêm nay.
Thì ngoài thành phần gió đông nam.
Ẩm thổi từ rìa.
Của không khí lạnh suy yếu.
Các tỉnh Bắc Bộ.
Và Bắc Trung Bộ.
Còn chịu ảnh hưởng.
Của rãnh gió Tây trên cao.
Vì thế mà toàn bộ khu vực.
Vẫn có mưa.
Thậm chí là mưa rào.
Có khả năng cao.
Xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh.
Trong cơn rông.
Trời tiếp tục rét.
Với nhiệt độ phổ biến.
Từ 16 đến 18 độ C.
Còn tại khu vực Hà Nội.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 3.
Có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù.
Và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều trời nắng.
Đêm và sáng sớm trời rét.
Từ đêm ngày 22 đến ngày 24.
Có mưa, mưa rào.
Và rải rác có rông.
Trong cơn dông.
Có khả năng xảy ra.
Lốc sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Vâng thưa quý vị.
Đáng lưu ý.
Đó chính là tình trạng sương mù.
Vẫn xuất hiện vào đêm.
Và sáng sớm.
Tại khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Sẽ khiến cho tầm nhìn bị hạn chế.
Giảm xuống thấp 1 km.
Trong sương mù.
Nên các phương tiện hàng hải.
Cần hết sức lưu ý.
Còn bây giờ như thường lệ.
Sẽ là dự báo chi tiết.
Cho các vùng trên cả nước.
Và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng.
Và ngay sau đây những đời.
Đồng nghiệp của chúng tôi ở miền Nam.
Tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 năm 2019, Bệnh viện Quân y 175 cho biết sẽ phối hợp.
Watch Chicago, Hoa Kỳ. Tiến.
Bệnh lý khớp háng, khớp gối, bệnh viện sẽ tiếp nhận hồ sơ đăng.
Ký kể từ ngày hôm nay 20 tháng 3.
Do chi phí cho phẫu thuật thay khớp háng khớp gối rất lớn so với.
Bệnh viện Quân y 175 sẽ tiếp nhận hồ sơ đăng ký phẫu thuật miễn phí từ ngày 20 tháng 3 đến ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Với những người gia đình chính sách, người có công với cách mạng, gia đình thuộc hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn, có xác nhận của địa phương.
Một tin vui đến với bệnh nhân ung thư, Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh vừa triển khai thành công kỹ thuật xạ trị định vị thân cho bệnh nhân ung thư đầu đầu cổ.
Đây là ca bệnh đầu tiên được thực hiện tại Bệnh viện Ung Bướu với hệ thống máy xạ trị hiện đại.
Và đây cũng là coi là bước tiến quan trọng trong việc ứng dụng y tế thông minh trong điều trị ung thư đầu cổ.
Bệnh nhân được chẩn đoán ung thư vòm hầu đã điều trị tái phát tại chỗ.
Sau khi hội chẩn, ekip y bác sĩ đã quyết định thực hiện kỹ thuật xạ trị định vị thân cho bệnh nhân.
Với kỹ thuật mới này, bệnh nhân được rút ngắn liệu trình điều trị xạ.
Liều xạ mỗi lần thường rất cao, tập trung vào bướu nhưng ít ảnh hưởng đến mô bướu lành xung quanh.
Tiên lượng điều trị hiệu quả cao, ít biến chứng.
Kỹ thuật xạ trị này được chỉ định cho bệnh nhân phát hiện bệnh ở giai đoạn sớm và trường hợp tái phát có kích thước bướu nhỏ.
Thưa quý vị, trong những năm qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã có những nỗ lực đáng kể nhằm cải cách hành chính và tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, tình trạng ngâm hồ sơ vẫn diễn ra khiến nhiều doanh nghiệp ngao ngán.
Sau khi xây dựng và đưa vào hoạt động, khu nhà xưởng C hiện đại gần như tự động 100%.
Để đáp ứng được nhu cầu đặt hàng càng nhiều của các doanh nghiệp từ Mỹ.
Chủ doanh nghiệp này đã xin giấy phép để tiếp tục xây dựng khu nhà xưởng D với quy mô đầu tư lên đến 5,5 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, từ lúc xin chủ trương đến nay đã gần 10 năm, mong ước xây được khu nhà xưởng hiện đại để thay thế khu xưởng cũ.
Triều cường ngập quanh năm vẫn chưa thành hiện thực vì vướng thủ tục.
Đang mà đến cơ quan này xin rồi có khi xin là chờ trả lời, chờ làm mọi chuyện rồi chỉnh và chỉnh lại thì cũng không thống kê được đâu.
Rất là muốn xây dựng cái xưởng này vì nếu có xưởng này chúng tôi làm được rất là nhiều điều hữu ích, mà cứ chờ đợi chờ đợi.
Tôi thì năm nay là 60 tuổi rồi, nếu đúng ra nếu mà làm nhà nước là về hưu rồi.
Nhưng mà tôi làm tư nhân này nữa, tôi cũng muốn làm thêm 10 năm nữa, nếu mà sức khỏe cho phép.
Mà tôi nghĩ 10 năm đối với công việc thì nó ngắn quá.
Nhưng mà 10 năm này mà nếu mà cứ phải đứng chờ không làm gì hết.
Trong lúc cái tuổi đời mình nó cứ ngày càng lên.
Thì nó nghĩ là không biết làm sao.
Nhiều doanh nghiệp cho biết dù các sở ngành quận quyện của tp hcm báo cáo đến 99% hồ sơ được trả đúng hạn.
Nhưng số việc giải quyết cho doanh nghiệp lại chẳng được bao nhiêu.
Bởi nhiều hồ sơ khi gần đến hạn trả, sở ngành lại thông báo thiếu cái này thiếu cái kia, buộc doanh nghiệp phải bổ sung.
Bản thân trong hội cũng có rất là nhiều các cái khó khăn của các anh em.
Đặc biệt là một số doanh nghiệp mà có những cái công việc cụ thể.
Mà kéo rất dài và không giải quyết được, cho nên là người ta rất là bức xúc.
Có rất là nhiều các quy định là nó quy định rõ số ngày phải hoàn thành, nhưng thực tế thì không đạt được cái điều đó.
Cái sự liên thông giữa các cái cơ quan quản lý nhà nước là chưa được.
Chẳng hạn như lúc nộp Sở Xây dựng người ta yêu cầu văn bản của Sở Kế hoạch Đầu tư.
Văn bản Sở Kế hoạch Đầu tư thì ta nói là của tài nguyên môi trường.
Đó, ta bàn qua bàn lại đến nỗi mà một doanh nghiệp cứ chạy vòng vòng vòng vòng như đàn cù như thế.
Thì thời gian để giải quyết một yêu cầu của doanh nghiệp là kéo rất là dài.
Chính vì tình trạng chây ì trong việc giải quyết giấy tờ đã khiến cho khá nhiều doanh nghiệp.
Đã ngừng sản xuất và chuyển sang đi buôn.
Bởi việc sản xuất vốn đã không lời bằng đi buôn, nay còn gian nan trong xin giấy phép.
Làm quá nhiều thủ tục, chạy quá nhiều cơ quan để giải quyết khiến doanh nghiệp nản.
Những doanh nghiệp vẫn duy trì sản xuất.
Thì không chịu lớn, bởi làm các thủ tục mở rộng nhà xưởng cũng không kém gian nan.
Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây.
Còn bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thanh Trúc về những tin tức chị đã cung cấp tới quý vị khán giả.
Và tiếp theo chương trình sẽ là tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày.
Thưa quý vị, nước ngọt có ga đã trở thành thức uống khoái khẩu của rất nhiều người.
Kể từ khi nó ra đời từ thế kỷ 19.
Và đương nhiên, người dân Việt thì cũng không thể bỏ qua thức uống rất thời thượng này.
Tuy nhiên, nếu không muốn nói là một bộ phận giới trẻ hình như là đang quá lạm dụng loại đồ uống này thì phải ạ.
Vâng, đúng là như vậy và nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng là những chất có trong nước có ga.
Đặc biệt là đường là nguyên nhân chính dẫn đến bệnh béo phì.
Và ngoài ra thì vị ngọt của nước cũng kích thích ăn uống đã khiến cho chúng ta ăn nhiều hơn.
Từ đó lại càng khó kiểm soát cân nặng của mình.
Vâng, hãy cùng Sống khỏe mỗi ngày ngày hôm nay phân tích loại đồ uống này ngay sau đây.
Nhật Minh 7 tuổi, có niềm đam mê mãnh liệt với nước ngọt.
Thường xuyên ở nhà với bà do bố mẹ bận rộn.
Bà Tâm, bà nội của Nhật Minh tìm nhiều cách kìm hãm sở thích của cháu nhưng không thành.
Chính bởi sở thích này nên dù mới 7 tuổi, mình đã nặng hơn 33 kg.
Vượt mức 22,9 kg theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO. Thói quen của em.
Em rất thích ăn đồ ngọt.
Cứ về đến nhà cái là em lục tủ lạnh, là em đòi ăn những đồ ngọt.
Nhưng bà cố gắng hạn chế cho ăn bánh kẹo và đồ ngọt.
Hạn chế không cho uống nước ngọt nữa để cho ép cân xuống.
Đường được xem là một trong những yếu tố tạo nên sức hấp dẫn của nước ngọt.
Nhất là đối với trẻ nhỏ.
Một chai nước ngọt có ga 320 ml chứa trung bình trên 30 g đường.
Thậm chí, một số sản phẩm nước đóng sẵn khác có lượng đường từ 60 đến 69 gram đường.
Gấp từ 2,4 đến 2,7 lần mức khuyến cáo.
Vượt mức khuyến cáo 25 gram một ngày của Tổ chức Y tế Thế giới với người Việt.
Cái đường mà ở trong các cái loại nước ngọt mà pha chế công nghiệp ấy, thì nó không xây dựng cơ thể.
Và nó chỉ có năng lượng không thôi.
Cho nên thừa năng lượng ấy thì nó phải đi đâu chứ? Thì cái
Năng lượng ấy thường bị tích lũy dưới một cái dạng rất nguy hiểm là các mỡ thừa ở trong cơ thể.
HSCS được sản xuất từ tinh bột ngô.
Chính là chất tạo ngọt xuất hiện trong đại đa số các loại nước ngọt hiện nay.
Gồm hai loại đường chính là fructose và glucose.
HFCS được nhiều chuyên gia đánh giá có tính gây nghiện cao cùng với tính liên kết yếu giữa các thành phần.
Nên nhanh chóng được hấp thụ dễ dàng, đi thẳng vào gan và tạo nên các chất béo có hại cho cơ thể.
Điều này lý giải.
Việc sử dụng nhiều các sản phẩm chế biến sẵn.
Trong đó có nước ngọt có ga khiến người dùng tăng cân nhanh chóng. Nếu như mà người ta uống một cái hộp nước độ khoảng 600 ml nước.

Ví dụ như là sẽ tăng cân này.
Rồi là dẫn đến tình trạng là bệnh về tim mạch này.
Chuyển hóa nó không hết thì nó lắng đọng ở các cái thành mạch.
Mỡ trong thành mạch, mỡ trong các cái màng tim.
Mỡ trong các cái lớp mỡ dưới da.
Tại Việt Nam, theo một điều tra được tiến hành trên gần 2.000 người Việt ở độ tuổi trên 16.
Được tiến hành bởi.
WS, một công ty chuyên nghiên cứu thị trường của Nhật, có đến 57,2% có thói quen sử dụng nước ngọt từ 3 đến 4 tuần một lần, 28,6% uống nước ngọt từ 1 đến 2 lần, trong đó độ tuổi nhiều nhất là từ 20 đến 25 tuổi. Nhiều chuyên gia đánh giá, thói quen sử dụng nước ngọt có ga có mối liên hệ mật thiết với tình trạng.

điển hình như ở thành phố hồ chí minh trong một khảo sát ở năm trẻ béo phì